Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ninh đã tiếp xúc cử tri thành phố Uông Bí để báo cáo kết quả kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, đồng chí Phạm Minh Chính thông tin về tình hình phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trong 6 tháng đầu năm 2020 và kết quả kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Các đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ninh đã tham gia đầy đủ các nội dung của kỳ họp.
Với thái độ nghiêm túc, trách nhiệm cao, tích cực tham gia phát biểu.
Đóng góp nhiều ý kiến quan trọng với Quốc hội, Chính phủ trong việc xây dựng chủ trương.
Giải pháp phát triển kinh tế xã hội của đất nước cũng như trong công tác xây dựng pháp luật.
Truyền tải các ý kiến, nguyện vọng, tâm tư của cử tri tỉnh Quảng Ninh nói chung.
Và thành phố Uông Bí nói riêng đến Quốc hội.